xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các bản tin tiếp theo
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các bản tin tiếp theo
xuất phát từ bên dưới bãi rác bắt gặp các chất dễ cháy đã nhanh chóng bao trùm toàn bộ bãi rác
lượng khói độc tỏa ra lớn khiến cho công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn
cho đến hai mươi một h ba mươi phút cùng ngày đám cháy đã được dập tắt và nguyên chân cháy đang được điều tra làm rõ
Phút cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt và nguyên nhân cháy đang được điều tra làm rõ. Một đường dây tàng trữ vận chuyển trái phép chân ma túy số lượng lớn vừa bị công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng triệt phá.
kiểm tra xe ô tô năm mươi một f tám mươi năm nghìn năm trăm sáu mươi ba
Lực lượng công an phát hiện đối tượng Âu Tam Thuận, trú tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh và Trương Thị Mai Hương, trú tại quận 10, thành phố Hồ Chí Minh có hành vi tàng trữ, vận chuyển trái phép chân ma túy.
Lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ trên 300 gam ma túy dạng đá, một xe ô tô, hai điện thoại di động cùng nhiều tăng vật khác.
Mở rộng điều tra, tiến hành khám xét nhà đối tượng Lưu Thị Tuyết và đối tượng Võ Thị Thùy Trinh, lực lượng công an thu giữ gần 130 gam ma túy.
Tại tỉnh Vĩnh Long, Công an huyện Long Hồ phối hợp với Công an xã Hòa Phú đã bắt quả tang 7 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại xã Hòa Phú, huyện Long Hồ.
Tiến hành kiểm tra tại nhà của Phan Ngọc Trường ở huyện Long Hồ, lực lượng công an đã bắt quả tang 7 đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ một bộ dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy và nhiều hung khí tự chế.
Qua test nhanh có 5 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Công an đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ba đối tượng với số tiền là 3 triệu đồng.
Còn hai đối tượng còn lại không xử phạt vì đã có quyết định của Tòa án Nhân dân huyện Long Hồ về việc đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Bốn đối tượng gây ra trên 50 vụ trộm cắp tài sản ở hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng.
Nhóm này gồm Đặng Thế Hậu, Triệu Văn Hoan, Trịnh Đình Thược và Phạm Văn Hoạt.
Trong đó Hậu, Hoan và Hoạt là ba đối tượng chuyên đi trộm cắp, còn Thược là đối tượng tiêu thụ tài sản trộm cắp.
Thủ đoạn của chúng là vào ban đêm, người điều khiển xe máy sẽ mặc trang phục Grab, chở người ngồi sau, trùm mũ len kín đầu, đeo găng tay rồi đi dò la trên các tuyến đường.
Thấy nhà nào sơ hở liền phá khóa cửa, đột nhập vào trong trộm cắp tài sản, sau đó chúng đem tài sản trộm cắp được về bán cho Thược.
Từ đầu năm đến nay, các đối tượng đã gây ra trên 50 vụ trộm cắp tài sản với tổng giá trị tài sản là trên 500 triệu đồng.
Sự chủ quan mất cảnh giác của người dân trong việc quản lý tài sản có giá trị đã tạo cơ hội cho kẻ gian thực hiện hành vi phạm tội.
Tại An Giang, lợi dụng điều này, một nhóm đối tượng đã đột nhập vào nhà người dân lấy đi chiếc xe máy bên trong có chứa khối tài sản lên đến hơn 500 triệu đồng.
Sau một thời gian theo dõi mật phục, công an huyện Tịnh Biên đã bắt giữ thành công nhóm đối tượng trên.
Và thu hồi các tài sản có liên quan.
Sáng ngày 27 tháng 5, bà Huỳnh Thị Hạnh, sinh năm 1964, trú tại ấp Phú Cường, xã An Nông, huyện Tịnh Biên.
Sau khi mua bán trở về đã để xe máy ở trước cửa nhà nhưng quên chìa khóa trên xe.
Khoảng 10 phút sau, hai đối tượng lạ mặt lẻn vào lấy xe chạy đi.
Được biết trong cốp xe bị mất trộm chứa lắc tay vàng 24 carat cùng số tiền hơn 530 triệu đồng.
Tiền tôi để trong cốp xe, bởi vì nhà tôi không có tủ mà không có gì để cất kín đáo đồng tiền đó.
Thành ra tôi muốn người đâu của đó nên tôi mới để trong cốp xe như vậy.
Đối tượng lợi dụng xung quanh đó là không có người, không có nhà dân nhiều đó, hoặc là người dân đi ruộng rồi bỏ xe là không có trong tầm kiểm soát được.
Cho nên là đối tượng lợi dụng đó mà thực hiện hành vi trộm.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Tịnh Biên đã tiến hành rà soát các đối tượng nghi vấn trên địa bàn.
Phối hợp với công an huyện Tri Tôn điều tra mở rộng.
đến ngày ba tháng sáu công an huyện đã bắt giữ được hai đối tượng nghi vấn trên địa bàn
Tượng trực tiếp trộm xe là Nguyễn Văn Đãng, sinh năm 1997, trú tại xã An Tức, huyện Tri Tôn.
Và Châu Văn, sinh năm 2003, cư trú tại xã Văn Giáo, huyện Tịnh Biên.
Tại cơ quan công an, Đảng và Văn khai nhận đã chia tiền cho ba đối tượng trú tại huyện Tịnh Biên là Huỳnh Huy Huyền, Nguyễn Văn Nghĩa và Châu Long.
Các đối tượng dùng tiền trộm được mua các tài sản như điện thoại, trang sức vàng và dùng để ăn chơi tiêu xài.
Riêng chiếc xe mô tô trộm được, đối tượng Đãng mang đi tiêu thụ tại một tiệm cầm đồ ở thành phố Châu Đốc thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Các đối tượng liên quan cũng bị tạm giữ ngay sau đó. Cũng nhờ tất cả công an huyện, xã và các cơ quan, các ngành đó, thì tận tình giúp đỡ.
Cho nên tôi mới kiếm được một số tài sản ngày hôm nay. Bà con trên địa bàn của chúng ta cũng nên tăng cường cái công tác phòng ngừa, tự bảo vệ tài sản của mình. Không riêng gì cái chuyện mà mất tài sản mà nó còn ảnh hưởng đến cái tính mạng của mình. Khi đối tượng nó biết được cái có số tiền lớn trong xe thì nó sẽ thực hiện cái hành vi phạm tội có khả năng là nghiêm trọng hơn.
Lời cảm ơn của người dân khi nhận lại tài sản như thêm niềm tin và động lực cho cán bộ chiến sĩ tiếp tục cống hiến, hoàn thành tốt nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Song sự việc trên tiếp tục là hồi chuông cảnh báo cho người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác trong.
Việc quản lý tài sản. Các số báo ra trong ngày đầu tuần có những thông tin gì đáng chú ý? Ngay bây giờ xin mời quý vị cùng điểm qua. Trong những ngày vừa qua, các tỉnh thành trên cả nước đã tăng tốc tiêm vaccine COVID-19 cho tuyến đầu chống dịch và đó là tín hiệu vui đáng.
Của Việt Nam trong trận chiến chống giặc COVID-19. Tuy nhiên, Bộ Y tế khuyến cáo mọi người dân không được phép chủ quan mặc dù đã tiêm vaccine COVID-19.
Và đây cũng là nhan đề bài viết được đăng tải trên báo Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay.
Tính đến thời điểm này, Việt Nam đã tiếp cận được tổng cộng hơn 928.000 liều vaccine COVID-19, vaccine AstraZeneca.
Trong tháng 5 năm 2021, tất cả lượng vaccine này cũng sẽ được tiêm hết cho tuyến đầu chống dịch.
Dù vậy, với hơn 96 triệu dân, Việt Nam tiêm được cho chưa tới 1% dân số.
Và theo các chuyên gia dịch tễ học thì ít nhất phải từ 70.
Dân số của một nước được tiêm vaccine covid mười chín thì mới tính đến chuyện visa vaccine.
Nếu không thì vẫn phải cách ly theo đúng quy định nếu xuất nhập cảnh.
Khi độ bao phủ vaccine trong nước còn hạn chế như hiện nay, người tiêm hay không tiêm vaccine vẫn phải thực hiện thông điệp 5K.
Khẩu trang khử khuẩn, khoảng cách, không tập trung, khai báo y tế của Bộ Y tế.
Và đây cũng là biện pháp ứng phó hiệu quả nhất với tình hình dịch bệnh COVID-19 hiện nay.
Cũng liên quan đến vaccine COVID-19.
Trên báo Kinh tế và Đô thị đã có bài viết Vaccine Made in Việt Nam tiến dần tới chủ động nguồn cung.
Theo tác giả, thì mặc dù Bộ Y tế nỗ lực nhập khẩu 150 triệu liều vaccine để người dân tiêm phòng COVID-19 trong năm 2021.
Nhưng không thể mãi trông chờ vào hàng ngoại.
Chính vì vậy mà Việt Nam cần phải nghiên cứu chuyển giao công nghệ và sản xuất vaccine.
Để kịp thời đáp ứng nhu cầu cấp bách phòng chống dịch covid mười chín.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long, vaccine là vũ khí quan trọng nhằm đưa cuộc sống trở lại được bình thường.
Vì vậy, Bộ Chính trị đã có chủ trương trong vấn đề về nhập khẩu, nghiên cứu, sản xuất, chuyển giao công nghệ đối với vaccine.
Thực tế, việc nghiên cứu sản xuất vaccine phòng COVID-19 gặp nhiều khó khăn, thách thức.
Song đây là con đường tất yếu chúng ta phải đi nếu muốn chủ động nguồn cung vaccine để phục vụ người dân.
Trong thời gian vừa qua, Bộ Y tế và các cơ quan quản lý nhà nước đã tạo mọi điều kiện về thủ tục hành chính.
Để các đơn vị tiến hành sản xuất vaccine một cách thuận lợi nhất.
Chúng ta hoàn toàn có thể kỳ vọng vào vaccine made in Việt Nam.
Hiện tại, mọi thứ vẫn đang diễn ra tốt đẹp.
Ông Trần Văn Hà, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bắc Giang cho biết là.
Trước thời điểm dịch bùng phát, có khoảng 165.000 lao động làm việc tại các khu công nghiệp trong tỉnh Bắc Giang.
Trong đó có trên 60.000 lao động ở ngoại tỉnh.
Phản ánh vấn đề này, trên báo Lao động đã có bài viết hỗ trợ 30.000 lao động trở về quê.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh, tỉnh Bắc Giang đã phải tạm dừng hoạt động của các doanh nghiệp.
Trong 4 khu công nghiệp.
Có khoảng 30.000 lao động ngoại tỉnh đã được tỉnh Bắc Giang và các tỉnh bạn lên kế hoạch đưa về quê.
Trong thời gian không có việc làm để đảm bảo an toàn cho người lao động.
Cũng như là hạn chế nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Theo ông Hà, các cơ quan chức năng có liên quan của tỉnh Bắc Giang đã làm việc với doanh nghiệp.
Nhằm đảm bảo quyền lợi cho người lao động trong thời gian phải ngừng việc do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Lô hàng vải thiều đầu tiên được nhập khẩu chính ngạch vào Pháp.
Viết được đăng tải trên báo Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay.
Và theo bài báo thì Thương vụ Việt Nam tại Cộng hòa Pháp vừa cho biết.
Trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 kéo dài suốt hơn một năm qua.
Đơn hàng vải thiều tới từ một đối tác uy tín tại Pháp đã xóa bỏ những nghi ngờ.
Về năng lực cung cấp của Việt Nam, khẳng định thương hiệu cũng như là chất lượng quả vải của Việt Nam.
Ông Vũ Bá Phú, Cục trưởng Cục Xúc tiến Thương mại nhận định công tác quảng bá về trái vải Việt Nam.
Tại thị trường Pháp nói riêng và EU nói chung.
Hết sức quan trọng. Hiện chưa nhiều người Pháp biết đến hương vị thơm ngon đặc trưng của trái vải thiều Việt Nam.
Do đó, Cục Xúc tiến Thương mại đang phối hợp với Thương vụ Việt Nam tại Pháp.
Cùng nhiều thương vụ Việt Nam tại khu vực thị trường EU để thiết kế thực hiện các hoạt động tuyên truyền.
Quảng bá trái vải cũng như nhiều mặt hàng nông sản, thực phẩm tiềm năng và triển vọng khác của Việt Nam tại EU.
Tổng dung lượng thị trường châu Âu đối với trái vải nhập khẩu ước tính vào khoảng 20.000 cho đến 25.000 tấn mỗi năm.
Madagascar là nhà cung cấp vải lớn nhất cho châu Âu với nguồn cung các loại trái cây ngoại lai.
Chủ yếu là vải, là hơn 15,5 nghìn tấn, phần lớn dành cho thị trường Pháp.
Thưa quý vị, trong ngày 13 tháng 6, thông tin nghệ sĩ ưu tú đạo diễn Lê Cung Bắc từ trần để lại nhiều tiếc thương cho đồng nghiệp và khán giả.
Các cuộc đời của ông đã gắn bó với sân khấu và phim trường, để lại nhiều tác phẩm có giá trị nghệ thuật, toát lên tình yêu nồng nàn với đất nước.
Di sản nghệ sĩ ưu tú Lê Cung Bắc để lại mang đậm hình ảnh con người và văn hóa Nam Bộ, chân chất và đầy hào sảng.
Trước khi bén duyên với phim ảnh, nghệ sĩ ưu tú Lê Cung Bắc xuất thân là một diễn viên kịch nói.
Sau năm 1975, ông vẫn tiếp tục theo đuổi bộ môn này, hoạt động sôi nổi trong đoàn Bông Hồng.
Khi đến với những vai diễn trên màn ảnh, nghệ sĩ ưu tú Lê Cung Bắc tự trau dồi kiến thức đạo diễn.
Những năm thập niên 90 đầu năm 2000 là khoảng thời gian ông sáng tạo mạnh mẽ nhất, với nhiều tác phẩm trở thành tiêu biểu cho dòng phim truyền hình phía Nam.
Có thể kể đến phim Người đẹp Tây Đô, Vó ngựa trời Nam, Dòng đời, Vì một ngày mai, Bẫy tình.
Chị sợ cảnh làm dâu Uyên đóng ra trường, Uyên đóng ra trường cũng mấy năm rồi nhưng mà đóng rất là nhiều vai hay, nhiều vai ấn tượng, nhiều vai thứ.
Để lại nhiều ấn tượng nhưng mà thật sự nó chưa có một vai chính.
Nhưng đây là một cái vai cô gái điên này là tên Hương, thì nó để lại rất là nhiều kỷ niệm với Uyên.
Kỷ niệm mà Uyên nhớ hoài đó là cái cô này là không bao giờ mà được sạch sẽ hết, cô này lúc nào cũng mặc lem luốc và tại vì bị điên mà.
Thì đạo diễn kêu: "Ồ, em ráng chịu khó nha, chiều nay cho em nghỉ sớm để em được tắm, để em được ăn."
Ngon, để em được thơm tho.
Thì thực sự mà nói thì những cái câu đó là người đạo diễn mà thấy một diễn viên trẻ như Uyên thì luôn luôn an ủi và động viên.
Và chăm chút những cái tâm huyết của anh, những cái khắc khoải của anh làm cho chúng tôi phải càng noi theo và để học hỏi.
Và luôn luôn đó là một cái chỗ dựa mà bản thân cá nhân tôi là người phải cần học hỏi nhiều để làm nghề sau này là còn truyền lại giống như anh.
Để truyền cho thế hệ sau giống như anh truyền lửa cho tôi vậy đó.
Thời gian sau này, nghệ sĩ ưu tú Lê Công Bắc ít nhận công tác đạo diễn mà chuyên tâm hỗ trợ và cố vấn cho các ekip trẻ.
Hai bộ phim dài của đạo diễn Đinh Tuấn Vũ, phim Cuộc đời của Yến và Truyền thuyết về Quán Tiên đều do ông cố vấn nghệ thuật.
Trong năm 2020, nghệ sĩ Lê Cung Bắc dù sức khỏe đã giảm sút nhưng vẫn miệt mài hoàn thiện kịch bản cho nhiều bộ phim ông đang ấp ủ.
Đối với những diễn viên mới như mình á thì rất là bỡ ngỡ khi mà ra ngoài hiện trường.
Nhưng mà khi mà được làm việc với chú á, thì qua những cái lời động viên, qua những cái hướng dẫn của chú thì mình rất là tự tin và mình gọi là mình diễn tự nhiên.
Và cách làm việc của chú, mọi người trong ekip, tất cả mọi người đều rất là yêu thích chú, rồi còn gọi những cái tên là như là bố nè, đó, rất là gần gũi với nhau.
Tôi vẫn nhớ hồi cuối tháng 3 khi tôi và họa sĩ Đào Ngọc Hùng vào thăm bác ở trong bệnh viện.
Bác rất là vui vẻ trò chuyện nhiều về những bộ phim.
và những dự định sắp tới của bác. Bác còn hẹn là khi nào mà bác khỏe thì hai bác cháu sẽ ngồi uống bia với nhau và bàn về rất nhiều những cái dự án mới.
Thực sự mà tôi vô cùng ngưỡng mộ với bác Lê Cung Bắc, đó là người khác thì có thể luôn nhìn ra những cái nhược điểm, điều còn thiếu sót của người đối diện.
Nhưng với bác Lê Cung Bắc thì bác luôn nhìn ra được những cái ưu điểm, những cái hay nhất.
Mà những đồng nghiệp.
Những người anh em, những người bạn bè của mình làm trong các tác phẩm của họ.
Bác góp ý và bác luôn xây dựng làm sao cho cái tác phẩm nó tốt hơn.
Đạo diễn Lê Cung Bắc sinh ra ở giải đất miền Trung, quê ở Quảng Trị.
Tuy vậy, hầu hết các tác phẩm phim ảnh ông để lại mang đậm văn hóa và đời sống con người miền Nam.
Một trong những bộ phim truyền hình cuối cùng ông trực tiếp đạo diễn, phim Mỹ Nhân Sài Thành, như khép lại một quá trình cống hiến say mê của một người làm nghệ thuật tài hoa.

Tai nạn nghiêm trọng xảy ra ở Hưng Yên giữa xe tải và xe ô tô khiến 3 người tử vong.
Thành phố Đà Nẵng sẵn sàng các phương án cho kỳ thi tuyển sinh vào lớp.
Vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra vào ngày hôm qua tại km số 9 500, đường nối 2 cao tốc 5B và Pháp Vân Cầu Giẽ thuộc địa phận xã Đặng Lễ, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên, hậu quả làm 3 người tử vong.
Thời điểm trên, xe tải biển kiểm soát 20C10759 do tài xế Nguyễn Đình Quyết sinh năm 1985 điều khiển, di chuyển theo hướng huyện Yên Mỹ đi thành phố Hưng Yên thì đối đầu với xe ô tô con biển kiểm soát 89A10450 do anh Trần Văn Đạo sinh năm 1990 điều khiển.
Chở theo vợ và con trai. Tai nạn thảm khốc khiến 3 người trên xe ô tô 4 chỗ tử vong tại chỗ, hai xe ô tô bị hư hỏng nặng. Đáng chú ý, lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông cho biết xe tải không truyền dữ liệu giám sát hành trình lên hệ thống. Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ.
Nam thanh niên điều khiển xe máy đổ dốc đâm vào hông xe tải đang lưu thông chiều ngược lại đã khiến cho người này tử vong tại chỗ.
Vụ tai nạn xảy ra vào chiều ngày 12 tháng 6 trên đường liên xã thuộc khu phố Bào Ké.
Thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng gần 3 giờ chiều ngày 12 tháng 6, nam thanh niên tên Hùng điều khiển xe máy lưu thông trên tuyến đường liên xã hướng từ huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đi Mã Đà, tỉnh Đồng Nai.
Khi đến đoạn đổ dốc thuộc khu phố Bào Ké, thị trấn Tân Phú, nam thanh niên điều khiển xe máy bất ngờ mất lái lao sang phần đường đối diện, đâm trực diện vào hông xe tải biển số 60C 24864 lưu thông theo chiều ngược lại đang lên dốc.
Cú đâm mạnh đã khiến cho nam thanh niên điều khiển xe máy bị xe tải cán qua người tử vong tại chỗ.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản khẩn cấp gửi Tổng cục Đường bộ Việt Nam về việc an ninh sân bay đã phát hiện nhiều trường hợp làm giấy phép lái xe giả.
Riêng trong năm 2020, con số này là 23 trường hợp.
Sáu tháng đầu năm nay 2021, an ninh sân bay trên cả nước phát hiện tới 13 trường hợp.
Cục Hàng không Việt Nam đã có văn bản gửi Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
để có giải pháp chấn chỉnh.
Theo quy định, hành khách mang quốc tịch Việt Nam từ đủ 14 tuổi trở lên được phép sử dụng nhiều loại giấy tờ.
Gồm chứng minh nhân dân, chứng minh công an nhân dân, thẻ nhà báo, giấy phép lái xe ô tô, mô tô của Việt Nam cấp, thẻ nhận dạng của các hãng hàng không Việt Nam.
Sau 2 ngày diễn ra trong điều kiện thời tiết không thuận lợi và dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, kỳ thi vào lớp 10 tại thành phố Hà Nội đã thành công.
Còn tại Đà Nẵng, kỳ thi tuyển sinh sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 6. Năm nay là năm thứ hai thành phố Đà Nẵng tổ chức kỳ thi trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Cho đến thời điểm này thì mọi công tác chuẩn bị cho kỳ thi đã sẵn sàng.
Mục tiêu cao nhất được đặt ra là đảm bảo an toàn phòng chống dịch cho thí sinh, lực lượng làm nhiệm vụ để kỳ thi được diễn ra an toàn và thành công.
Để hoàn thành tốt công tác chuẩn bị, đặc biệt là sàng lọc và phát hiện kịp thời các trường hợp có dấu hiệu mắc covid mười chín.
Ngày 12 tháng 6, Đà Nẵng tổ chức xét nghiệm cho.
Người làm công tác thi và 300 người làm nhiệm vụ bảo vệ, công an, y tế phục vụ tại điểm thi.
Ngày 13 tháng 6, Đà Nẵng xét nghiệm cho hơn 14.000 thí sinh tại mỗi hội đồng thi.
Đây được xem là một bước quan trọng, là điều kiện cần để kỳ thi năm nay diễn ra một cách an toàn, tạo tâm lý vững hơn cho học sinh khi bước vào kỳ thi.
Em ôn bài cũng gần hết rồi, còn một số thứ em còn phải ôn lại.
Còn cái phần xét nghiệm này thì em cũng một phần an tâm hơn trong cái mùa Covid này.
Khi xét nghiệm ở đây thì cảm thấy được an toàn và họ chấp hành đúng nội quy của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ điều hành theo từng từng lớp và mỗi lớp thì để đảm bảo là không sót thí sinh xét nghiệm thì chúng tôi yêu cầu là mỗi phòng có 2 giáo viên điểm danh đủ thí sinh là cho xuống và các em sẽ ngồi theo ghế, và mỗi điểm xét nghiệm sẽ có 24 ghế để là tránh tình trạng là có sót.
Thí sinh không đi xét nghiệm.
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm nay, Đà Nẵng có 14.311 thí sinh tham gia.
Theo đó sẽ có 32 điểm thi, gồm 31 điểm thi chính thức, một điểm thi dự phòng dành cho đối tượng thí sinh trong diện F1, F2 và hai điểm thi dành cho thí sinh vào trường chuyên Lê Quý Đôn.
Hiện tại, Đà Nẵng không có thí sinh nằm trong diện F1, F2.
Tuy nhiên, công tác chuẩn bị về cơ sở vật chất, lực lượng dự phòng và các tình huống giả định.
Sẵn sàng khi có thí sinh F1, F2, thậm chí phát hiện thí sinh là F0.
Trong trường hợp có ca đặc biệt giả định thì tùy theo số lượng thì thành phố sẽ quyết định xem xét là tổ chức một cái kỳ thi mới đảm bảo quyền lợi thí sinh, hoặc với một số lượng nhất định sẽ xét một trường hợp đặc biệt cho trường học sinh đó.
Đà Nẵng từng có kinh nghiệm.
Tổ chức trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm ngoái, nên việc tổ chức kỳ thi tuyển sinh lớp 10 năm nay đã chủ động và chu đáo hơn. Tất cả đều hướng đến thành công của kỳ thi.
Trong thời điểm dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp như hiện nay, các hoạt động văn hóa đã bị tạm dừng, không tổ chức theo hình thức tập trung.
Chính vì vậy, việc đưa các giá trị văn hóa, hoạt động văn nghệ đến người dân đã bị hạn chế.
Để khắc phục được tình trạng này, một số trung tâm bảo tồn di sản và bảo tàng đã tổ chức các buổi triển lãm theo hình thức trực tuyến với mong muốn có thể lan tỏa các giá trị truyền thống trong thời kỳ dịch bệnh.
Tại khu di tích Hoàng Thành Thăng Long, trái với cảnh đông đúc những năm trước khi có triển lãm, năm nay khu di tích này vắng vẻ hơn hẳn.
Bởi buổi triển lãm với nội dung về Tết Đoan Ngọ này không đón khách tham quan mà tổ chức theo hình thức trực tuyến. Cái khối lượng salmonella này nó sẽ ở bên
Trong dịch bệnh Covid-19, thực hiện chỉ đạo của Chính phủ cũng như Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Thì tất cả các khu di tích đều đóng cửa, không phục vụ, tạm ngừng không phục vụ khách tham quan.
Thế nhưng mà tuy nhiên thì Hòn Thăng Long vẫn tổ chức các hoạt động thường niên.
Thứ nhất là mục đích của chúng tôi là nhằm được tăng cường các sản phẩm du lịch đến với du khách.
Và chúng tôi thực hiện theo hướng là tận dụng sự phát triển của công nghệ số cũng như là internet để chúng tôi tổ chức trưng bày online.
Du khách có thể là không đến Hoàng Thành nhưng vẫn có thể tiếp cận được.
Cái hướng, những cái chương trình của chúng tôi.
Dù được triển khai theo hình thức trực tuyến, nhưng triển lãm giúp du khách không có điều kiện đến Hoàng Thành Thăng Long.
Vẫn có thể tiếp cận nội dung trưng bày bổ ích, tìm hiểu phong tục độc đáo trong cung đình, kinh nghiệm phòng chống dịch bệnh trong dân gian.
Ngoài ra, các phong tục ngày Tết Đoan Ngọ hay còn gọi là ngày giết sâu bọ như.
Lá thuốc nam, gội đầu bằng nước lá thơm, lá sông giải cảm.
Ở trong cái túi này thì họ cho các cái bột bột hùng hoàng.
Bột hồng hoàng hay là hạt mùi. Hai cái thứ này khi mà túi đã may xong thì cho vào trong túi.
Thì cái bột hồng hoàng này có ý nghĩa rằng là nó rất là thơm và nó xua đuổi.
Nó trừ được cái loại côn trùng, rắn rết, loại côn trùng độc hay là hạt mùi.
Thì nó có tác dụng là kỵ gió này, đồng thời nó còn trị được bị sởi.
Tại triển lãm còn trưng bày giới thiệu chiếc quạt cung đình rộng 2,4 mét.
Đề bài thơ của vua Lê Hiến Tông viết trên quạt năm 1503.
Một số mẫu mô phỏng quạt dành cho vua, hoàng hậu và các quan, buông ngũ sắc.
Được phục hồi dựa theo hiện vật đang được lưu giữ tại bảo tàng Quai Branly, Cộng hòa Pháp.
Và mô phỏng hình ảnh cửa hàng của 36 phố phường xưa.
Chúng ta đang ở giữa không gian được phục hiện một sự kiện.
Cái triết học của việc trưng bày cũng như việc thể hiện ra ở đây.
Là cần.
Một luồng gió lạnh, mát mẻ ban phát ra từ cung đình, từ triều chính.
Từ những bậc trưởng thượng đứng đầu đất nước để an ủi, để khuyến tiến.
Để làm cho dân trí, dân lực, sức dân được hưởng.
Việc tích hợp ứng dụng công nghệ hiện đại đã đạt hiệu quả nhất định.
Trong công tác bảo tồn và phát.
Đồng thời đa dạng hóa các hoạt động để tạo ra những sản phẩm hấp dẫn.
Nhằm mang lại những trải nghiệm khác biệt, thú vị với người xem.
Nhất là trong thời điểm dịch Covid-19 đang có những diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là khi lấy mẫu xét nghiệm và trong vùng tâm dịch.
Nhân viên y tế buộc phải trang bị bộ đồ bảo hộ.
tuy nhiên trong những trải nghiệm
Trong những ngày vừa qua, nhiều người đã bị ngất do phải làm việc trong bộ trang phục bảo hộ.
Nhiều giờ đồng hồ và dưới thời tiết nắng nóng đặc biệt gay gắt, khắc nghiệt.
Trước thực trạng này, Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an đã thực hiện nhiều ý tưởng.
Nhằm giảm áp lực cho nhân viên y tế trong quá trình lấy mẫu xét nghiệm.
Không chỉ là trách nhiệm, đây còn thể hiện tình cảm sẻ chia với những người đang trên tuyến đầu chống dịch.
Đây là buồng lấy mẫu xét nghiệm covid 19.
Được khoa xét nghiệm của Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an nghiên cứu và hoàn thành.
Từ đầu tháng 6, hiện đã đưa vào sử dụng tại bệnh viện.
Buồng lấy mẫu xét nghiệm này được trang bị các hệ thống thông minh như điều hòa làm mát.
Quạt gió, đèn UVC, loa phát thanh, hệ thống lọc không khí khử khuẩn phun sương 10 giây một lần.
Phần khung làm từ vật liệu inox, được hàn bởi keo chuyên dụng.
Đảm bảo không lọt không khí ra ngoài, giúp an toàn cho lực lượng y tế khi lấy mẫu.
Hệ thống của chúng tôi thì bao gồm lấy có hệ thống dẫn khí tươi, khí sạch.
Qua màng lọc HEPA để đảm bảo tuyệt đối vô trùng.
Tạo áp lực dương để đưa vào buồng để kỹ thuật viên thực hiện xét nghiệm.
Bên cạnh đó thì giàn phun sương khử khuẩn cũng đảm bảo tốt công tác tiệt khuẩn.
Chúng tôi đã thiết kế với tư thế ngồi của kỹ thuật viên cũng như bệnh nhân rất thoải mái, đúng quy định.
Nhóm nghiên cứu của khoa xét nghiệm đã tham khảo các mẫu buồng xét nghiệm.
Được ứng dụng tại nhiều.
Nước trên thế giới để chế tạo ra sản phẩm phù hợp với công tác chống dịch ở Việt Nam.
Thiết kế này được đánh giá là phù hợp với việc lấy mẫu tại các khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao.
Và có thể nhân rộng tại các bệnh viện.
Khi bắt tay vào nghiên cứu, xây dựng ý tưởng, xong đó nghiên cứu và thiết kế thi công.
Thì cái vấn đề là người làm trực tiếp là đưa ra cái yêu cầu để đảm bảo cho nó đảm bảo an toàn.
Cũng như là hiệu quả công việc là vấn đề.
Còn tất cả các nguyên phụ liệu để mà làm ra cái buồng này thì kinh phí cũng không quá lớn.
Tôi nghĩ là với kinh phí hơn chục triệu một cái buồng như thế này quá chắc chắn.
Thì có thể là nhân rộng ra được các bệnh viện trong lực lượng công an cũng như là bệnh viện ở Bộ Y tế.
Bước đầu đưa vào sử dụng thì chúng tôi đã áp dụng để lấy mẫu cho cán bộ công nhân viên.
Cho bệnh nhân thì thấy là rất là có hiệu quả và hạn chế được tối đa những cái mà.
Nguy cơ trong quá trình mà lấy mẫu tất cả các cái sản phẩm mà sáng chế.
Rất là nhỏ bé của các anh chị em cán bộ chiến sĩ trong bệnh viện.
Sẽ được là một cái nguồn động viên đối với lại các đồng chí đang làm nhiệm vụ ở tuyến trên.
Nhất là các đồng chí bác sĩ trong lực lượng y tế công an nhân dân.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội cho biết.
Đã có một số cá nhân, đơn vị sáng chế buồng xét nghiệm, mỗi sản phẩm đều có tính năng ưu việt riêng.
Những sáng chế này rất có ý nghĩa trong thời điểm dịch bệnh đang bùng phát mạnh ở nước ta.
Đồng thời góp phần đảm bảo an toàn, tránh lây nhiễm chéo cho nhân viên y tế.
Có những ngày thì có số lượng mẫu nó có thể lên tới hàng nghìn mẫu. Thế và cái thời gian lấy mẫu.
Thì nó bất kể ngày hoặc đêm. Thì nếu như mà vào ban đêm thì nó sẽ thuận lợi, tuy nhiên nếu vào ban.
Ngày thì nó hết sức vất vả. Thế thì trong những cái thời điểm mà vào ban ngày thì các cái thiết bị này sẽ.
Hỗ trợ hết sức đắc lực cho nhân viên lấy mẫu. Ngoài sáng chế buồng xét nghiệm, trước đó bệnh viện.
Y học cổ truyền Bộ Công an cũng đã nghiên cứu chế tạo ra áo chống sốc nhiệt và đã được ứng dụng ngay.
Tại tỉnh Bắc Giang. Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp và thời tiết mùa hè nắng nóng.
Gay gắt vẫn có thể diễn ra trong những ngày tới. Bệnh viện đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị sản.
Xuất, kịp thời phục vụ đội ngũ y tế đang thực hiện nhiệm vụ chống dịch. Những hình ảnh vừa rồi cũng.
Kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.